Liên quan đến diễn biến dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian sắp tới, một nhóm nghiên cứu dưới sự theo dõi của đơn vị mô hình hóa dịch tễ tại Đại học Monash, Úc vừa phân tích và dự báo thành phố Hồ Chí Minh có thể đối diện với đợt dịch mới từ nay đến cuối tháng 3 năm 2021.
Văn phòng Ủy ban nhân dân Tp Hcm vừa có văn bản thông báo kết luận của lãnh đạo thành phố tại cuộc họp giao ban giữa thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Tp Hcm.
Theo thông báo, tại cuộc họp trên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nhìn nhận đến nay, thành phố trải qua 2 tháng thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Mặc dù tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang kiểm soát được thông qua kiểm chế số ca mắc, số ca tử vong. Tuy nhiên, số ca chuyển nặng có xu hướng tăng là điều đáng quan ngại.
Từ đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra 7 nhóm giải pháp cần lưu ý thực hiện trong thời gian tới.
Gần đây, một nhóm nghiên cứu dưới sự theo dõi của đơn vị mô hình hóa dịch tễ tại Đại học Monash đã phân tích và đưa ra dự báo rằng Thành phố Hồ Chí Minh có thể đối diện đợt dịch mới từ nay đến cuối tháng 3 năm 2021.
Để có dự báo trên, nhóm nghiên cứu sử dụng 3 dữ liệu thu thập từ ngày 25 tháng 5 cho đến ngày 1 tháng 12 năm 2021 là số ca dương tính COVID-19 hàng ngày được Sở Y tế Tp Hcm cung cấp, số giường bệnh nhân nặng đang được dùng, số ca tử vong hàng ngày.
Theo nhóm nghiên cứu, các ước tính chỉ dựa vào giả định tạm thời.
Vì hiện chưa rõ độc lực và hiệu quả của vaccine hiện có về biến thể Omicron nên chưa đủ bằng chứng khoa học.
Bên cạnh đó, theo Bộ Y tế, so với thời điểm đỉnh dịch tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực lân cận, số lượng người bệnh COVID-19 cần sử dụng oxy y tế không cao hơn, nhưng sắp tới có thể xảy ra tình trạng thiếu oxy cục bộ do vận chuyển phân phối.
Ông Nguyễn Anh Tú, Phó Vụ trưởng Vụ Trang thiết bị và Công trình Y tế, Bộ Y tế cho biết, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên toàn quốc nói chung và tại một số tỉnh thành, đặc biệt là khu vực.
Đông và Tây Nam Bộ đang có chiều hướng bùng phát gia tăng mạnh.
Bộ Y tế nhận được báo cáo của một số sở y tế Tp Hcm, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Kiên Giang, Trà Vinh và một số nhà cung ứng oxy lớn trong khu vực như Sovigas, Oxy Đồng Nai.
Cho thấy có nguy cơ xảy ra tình trạng thiếu hụt cục bộ oxy y tế trong thời gian tới tại các tỉnh miền Tây.
Ông Tú cho biết, tình hình đỉnh dịch như thời kỳ vừa qua tại Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận cho thấy, nếu các đơn vị sản xuất dành khoảng 20% sản lượng khí oxy phục vụ cho công tác y tế, sẽ đáp ứng được nhu cầu điều trị.
Việc thiếu hụt nếu có chỉ là việc thiếu hụt cục bộ tại một vài thời điểm do việc vận chuyển phân phối đến các cơ sở y tế khi dịch bệnh bùng phát mạnh và do khoảng cách địa lý.
Trả lời về việc hiện nay số lượng bệnh nhân chưa phải là cao so với đỉnh dịch nhưng oxy đã thiếu, ông Tú đưa ra các nguyên nhân.
Một là tình hình dịch bệnh tại tp hcm và đặc biệt là các tỉnh Tây Nam Bộ đột ngột bùng phát mạnh trong một khoảng thời gian ngắn vừa qua.
Hai là khoảng cách địa lý của các tỉnh Tây Nam Bộ phân bổ trên một vùng rộng lớn.
Tuy nhiên, số lượng các nhà máy sản xuất khí oxy y tế lại chủ yếu tập trung ở Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Vì vậy, việc vận chuyển oxy y tế cũng là một vấn đề khó khăn.
Yếu tố thứ ba, theo chủ trương thực hiện đẩy mạnh các hoạt động phục hồi, phát triển kinh tế xã hội, các ngành công nghiệp thực phẩm đã phục hồi năng lực sản xuất.
Thậm chí còn tăng thêm năng lực sản xuất khí công nghiệp so với trước đây do phải thực hiện gấp rút các hợp đồng kinh tế, bù đắp thiếu hụt cho khoảng thời gian ngừng hoạt động vừa qua.
Yếu tố thứ tư, sản lượng khí oxy y tế tại miền Bắc và miền Trung vẫn dư thừa.
Tuy nhiên, việc vận chuyển từ miền Bắc và miền Trung vào sẽ mất thời gian và tăng chi phí vận chuyển.
Ngành y tế tp hcm cần thực hiện ngay việc xây dựng, triển khai bệnh viện giả chiến, cơ sở thu dung điều trị covid mười chín ở cấp huyện, sẵn sàng đối phó với chủng omicron.
Trước tình hình này, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết, việc tp Hcm xin hỗ trợ khẩn cấp 3.000 bác sĩ điều dưỡng nhằm triển khai công tác đối phó trước biến chủng Omicron.
Theo bà Mai.
Một trong 8 nội dung thế trận y tế, ngành y tế cần thực hiện ngay hoạt động xây dựng, triển khai các bệnh viện dã chiến hoặc cơ sở thu dung, điều trị COVID-19 ở cấp huyện và sẵn sàng kích hoạt, đưa vào hoạt động ngay khi có nhu cầu.
Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết, từ tháng 10 đến nay, khi thành phố mở cửa trở lại, hoạt động sản xuất kinh doanh được khôi phục, số ca F0 trong cộng đồng có chiều hướng gia tăng trở lại, tỷ lệ người già mắc bệnh và trở nặng, tử vong tăng lên khiến áp lực đè lên ngành y tế.
Lúc thành phố bước vào cao điểm chống dịch, hầu hết bệnh viện trên địa bàn ngừng tiếp nhận bệnh nhân để tập trung phòng chống dịch. Hiện nay, các bệnh viện đã được trả lại công năng, vừa chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19, vừa thăm khám điều trị các bệnh lý khác. Mỗi bệnh viện bác sĩ phải chia sẻ rất nhiều công việc, bà Mai nói.
Bà Mai cho biết theo tính toán về số lượng F đang nhập viện, thành phố ước tính cần bổ sung 3 bác sĩ điều dưỡng. Tuy nhiên, dự kiến 1 đến 2 tháng tới, khi địa bàn khống chế được số ca tử vong.
Lực lượng chi viện được xem đã hoàn thành sứ mệnh.
Theo kiến nghị, tp hcm có nhu cầu được hỗ trợ 1 bác sĩ cùng 2 điều dưỡng. Trong số này có ít nhất 300 bác sĩ và 600 điều dưỡng có chuyên môn hồi sức cấp cứu.
Ngoài ra, thành phố cũng kiến nghị duy trì hoạt động đối với trung tâm hồi sức tích cực người bệnh covid mười chín thuộc Bệnh viện Trung ương Huế.
Sau 2 tháng mở cửa trở lại, tp Hcm duy trì dịch ở mức độ 2 nhiều tuần liên tiếp. Tuy nhiên, địa bàn vẫn là nơi có số lượng F0 mới và tử vong ở mức cao, đặc biệt số ca tử vong chưa có dấu hiệu giảm.
Theo đánh giá của Sở Y tế tp hcm, F tử vong tập trung ở nhóm người trên 50 tuổi, có bệnh nền, chưa tiêm chủng, chưa được sử dụng thuốc kháng virus. Hiện nay, việc hạn chế F tử vong vẫn là vấn đề cấp thiết được ngành y tế thành phố đề.

Trưởng khoa Y tế Công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm nhận định, với tỷ lệ bao phủ vaccine rất dày của Tp Hcm, khoảng 95% người từ 18 tuổi trở lên tiêm đủ hai mũi, số người tử vong tăng cao như hiện tại là rất đáng lo ngại.
Nếu tính từ cuối tháng 11 đến nay, trung bình bệnh nhân COVID-19 tử vong hàng ngày tại địa phương là trên dưới 70 người, bao gồm các trường hợp nặng và chuyển từ các tỉnh đến.
Ông Dũng dẫn chứng tình hình ở quốc gia cùng khu vực Đông Nam Á là Indonesia. Dân số khoảng.
Triệu người. Cụ thể, trong cùng khoảng thời gian trên, số ca tử vong của Indonesia chỉ 5 đến 7 người mỗi ngày, nhưng số mũi vaccine nước này tiêm tương đương với Việt Nam.
Tức là nếu so với số dân thì chưa đến 40% người tiêm mũi hai.
Với Singapore, dù số ca mắc cao nhưng số tử vong vẫn rất thấp.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca F0 phát hiện hàng ngày trên 100.000 dân không quá cao so với các khu vực khác trên thế giới, nhưng tỷ lệ tử vong lại cao.
Chuyên gia cho rằng.
Bình thường mới cần chấp nhận số ca F sẽ tăng nhưng tỷ lệ tử vong phải giảm về dưới 0,5%.
Trong khi đó, thống kê từ Bộ Y tế cho thấy F tử vong tại Việt Nam nói chung chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương áp đảo.
Nhận định nguyên nhân tử vong ở góc độ dịch tễ, Phó giáo sư Dũng cho rằng.
Có hai vấn đề khiến tỷ lệ tử vong vì Covid-19 vẫn cao liên tục tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tiên là dù thành phố Hồ Chí Minh công bố tỷ lệ phủ vaccine rất dày.
Nhưng qua ghi nhận vẫn còn các trường hợp bị bỏ sót, chưa tiêm mũi nào và nhiễm bệnh.
Các trường hợp này có thể nằm trong nhóm cao tuổi, đi lại khó khăn, có bệnh nền.
Đang điều trị hoặc vấn đề tư vấn tiêm chủng, không tốt, yêu cầu người có bệnh nền phải vào bệnh viện.
Tiêm tạo nên tâm lý e ngại.
Nhóm này một khi nhiễm bệnh thì nguy cơ trở nặng và tử vong rất cao.
Do đó đòi hỏi khối y tế dự phòng phải tiếp tục tìm kiếm, tuyên truyền, phủ vaccine cho người chưa tiêm.
Vấn đề thứ hai, theo ý kiến riêng của chuyên gia, là việc quy trình điều trị COVID-19 hiện tại vẫn còn chưa phù hợp.
Ví dụ, nếu dùng kháng viêm quá sớm, không đúng đối tượng sẽ dễ gây nguy cơ chuyển nặng về sau.
Hoặc thuốc Monupiravir thay vì ưu tiên cấp cho đối tượng cao tuổi thì còn dùng bị tràn lan.
Theo ông Dũng, cần phải phân luồng bệnh nhân hợp lý ngay từ đầu.
Khi bệnh nhân có dấu hiệu trở nặng, cần can thiệp y tế, người nhà phải biết đưa họ đến cơ sở nào.
Nhiều người nghĩ mình nặng quá sắp chết rồi nên không muốn đi.
Hoặc là họ sợ đi điều trị, sợ cách ly trong bệnh viện sẽ chuyển nặng.
Chính sách cách ly F0, F1 hiện tại cũng khiến người dân có thể e ngại mà giấu bệnh.
Đó là những lý do làm việc can thiệp y tế bị trễ, dẫn đến gia tăng nguy cơ trở nặng, tử vong khi nhiễm bệnh.
Phó giáo sư Dũng phân tích, bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cho rằng.
Các thống kê về số ca tử vong của tp hcm cần chi tiết hơn.
Cụ thể, cần chỉ rõ đối tượng tử vong ở độ tuổi bao nhiêu, đối tượng nào, có bệnh nền gì.
Đã tiêm đủ hay chưa tiêm, tiêm loại vaccine gì thì mới có nhận định đúng đắn.
Khó khăn trong tình hình hiện tại là việc số lượng F điều trị tại nhà cao.
Nên con số thống kê có thể chưa chính xác.
Cơ quan thống kê nên phân tích chi tiết tỷ lệ các ca bệnh không chích ngừa diễn tiến nặng.
Tử vong để người dân thấy rõ lợi ích của việc chủng ngừa.
Nhất là với nhóm anti vaccine và những người mang tâm lý sợ hãi không dám đi chích, bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Bác sĩ Đỗ Châu Việt, trưởng khoa điều trị COVID-19 Bệnh viện Nhi đồng 2 cho biết thêm.
Ngoài số F tại chỗ, thành phố Hồ Chí Minh sau khi mở cửa còn gánh các ca nặng từ nhiều tỉnh thành khác chuyển lên.
Góp phần làm tăng số lượng bệnh nhân nặng và tử vong và áp lực điều trị.
Dù vậy, theo các chuyên gia, đây chỉ là những bệnh nhân chuyển viện.
Không phải là bệnh nhân sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế khi thống kê số ca tử vong cũng ghi rõ trường hợp nào chuyển từ tỉnh đến.
Các chuyên gia đặt kỳ vọng về chiến dịch tiêm mũi vaccine 3.
Đặc biệt cho đối tượng người cao tuổi, bệnh nền và chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Của Sở Y tế tp hcm sẽ giúp hạn chế tỷ lệ tử vong.